Tại cuộc họp lần thứ nhất của Ban Chỉ đạo Quốc gia về ngăn chặn khai thác hải sản bất hợp pháp, vi phạm IUU.
Các thành viên ban chỉ đạo gồm nhiều bộ, ngành và đại diện 28 tỉnh ven biển đã thẳng thắn đối thoại về những bất cập.
Khiến cho tình trạng này vẫn chưa được khắc phục hiệu quả.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng ban chỉ đạo quốc gia về IUU chủ trì cuộc họp.
Cụ thể, trong công tác khắc phục vi phạm đánh bắt cá bất hợp pháp, vi phạm IUU vẫn còn rất nhiều bất cập trên thực địa.
Tình trạng tàu cá Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài vẫn còn.
Công tác giám sát tàu cá, truy xuất nguồn gốc thủy sản khai thác chưa tốt.
Tại cuộc họp này, các địa phương đã thẳng thắn chỉ ra nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng khó kiểm soát tàu cá vi phạm.
Trong đó có việc xử lý các hành vi khai thác iuu chưa nghiêm.
Nguồn lực cho hoạt động chống khai thác, vi phạm đánh bắt cá bất hợp pháp chưa được đầu tư đúng mức.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phải tập trung tái cơ cấu ngành thủy sản quyết liệt hơn.
Cơ cấu lại giữa khai thác và nuôi trồng cho phù hợp.
Khắc phục tình trạng hiện nay là tập trung cho khai thác quá nhiều, trong khi nguồn lợi hải sản trong khu vực biển của chúng ta có hạn.
Trước mắt, yêu cầu các bộ ngành và 28 tỉnh ven biển tùy theo chức năng nhiệm vụ phối hợp triển khai chống khai thác vi phạm đánh bắt cá bất hợp pháp quyết liệt hơn.
Các địa phương phải báo cáo định kỳ hàng tháng về tình hình khắc phục vi phạm về thường trực ban chỉ đạo.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chịu trách nhiệm kiểm tra thực tế và báo cáo chính phủ.